Mở đầu là thông tin đến từ Bạc Liêu, đối tượng gây rối trật tự công cộng và dùng nhiều hung khí nguy hiểm.
Chống trả lực lượng chức năng khiến một cán bộ công an bị thương nặng.
Một đối tượng chú huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu đã bị khởi tố bắt tạm giam để điều tra xử lý.
Về các hành vi chống người thi hành công vụ và cố ý gây thương tích.
Theo đó vào khoảng 20 h ngày 30 tháng 1, đối tượng Huỳnh Văn Luân đi nhậu tại một quán nhậu.
Trên địa bàn thị trấn Phước Long, huyện Phước Long.
Sau khi nhậu say, đối tượng Luân có hành vi gây dối trật tự công cộng, đập phá đồ đạc và đánh chủ quán.
Nhận được tin báo, công an thị trấn Phước Long nhanh chóng đến hiện trường đảm bảo an ninh trật tự.
Khi thấy lực lượng chức năng đến, đối tượng Luân đã dùng các loại hung khí nguy hiểm như dao.
Chai thủy tinh, bình ga để chống trả lại.
Ném gạch đá gây thương tích nặng ở vùng mắt của đồng chí Thượng úy Trương Việt Thắng.
Công an viên công an thị trấn Phước Long.
Lực lượng công an huyện Phước Long nhanh chóng bắt giữ đối tượng, thu giữ toàn bộ tang vật có liên quan.
Và đưa đồng chí Thắng đi cấp cứu điều trị tại bệnh viện.